Tại Quảng Ngãi cũng trong ngày hôm nay, Công an huyện Minh Long cùng các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp tục triển khai lực lượng đến khắc phục hậu quả sạt lở núi, gây ách tắc giao thông trên tuyến đường liên xã.
Đoạn qua xã Thanh An, huyện Minh Long. Công tác khẩn trương khắc phục nhằm đảm bảo giao thông đi lại cho người dân.
Sau mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày, khoảng 16 h ngày 16 tháng 10 trên tuyến đường liên xã.
Đoạn qua xã Thanh An, huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi, xảy ra vụ sạt lở núi, khối lượng lớn đất đá đổ xuống đường gây ách tắc giao thông.
Công an huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai lực lượng đến khắc phục, phân luồng đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Do khối lượng đất đá khá lớn nên công an huyện Minh Long phối hợp với ban an toàn giao thông huyện.
Cùng các đơn vị chức năng địa phương đang tiếp tục triển khai các phương tiện đến khắc phục hậu quả.
Sớm giải tỏa ách tắc, thông luồng giao thông trên tuyến, đảm bảo cho nhân dân đi lại an toàn.